vũ thanh nghị đã có một tiền án tám năm sáu tháng tù về tội cướp tài sản
nguyễn văn long có một tiền án mười một năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy
Phép chất ma túy. Hiện sự chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện Cư M'gar về việc nghi vấn các đối tượng trốn truy nã.
Tại tỉnh Hưng Yên có khả năng đến ẩn náu lẫn trốn tại địa bàn xã Ea Quế và một số xã lân cận.
Công an xã đã thực hiện cái việc tập hợp lực lượng phối hợp với công an thị xã Mỹ Hào.
Các lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh, công an huyện chốt chặn và bắt giữ được 4 trên 5 đối tượng.
Khi đối tượng đang trên đường di chuyển tại buôn Gia Rai, xã Ea Quế.
Trong quá trình khi các đối tượng bỏ trốn thì các đối tượng này cũng rất là có thủ đoạn tinh vi.
Đi dùng các phương tiện đi rất nhiều nơi.
Các đối tượng đã gây rất khó khăn cho lực lượng truy bắt.
Chúng tôi đã dùng các biện pháp nghiệp vụ cũng như là phối hợp với các lực lượng công an các địa phương.
Để truy tìm dấu vết cũng như là để truy lùng và bắt giữ được đối tượng về đây.
Trước hết là chân thành cảm ơn lực lượng phối hợp của công an tỉnh Đắk Lắk.
Cũng như là các lực lượng công an của huyện Chư Mờ Ga cũng như là công an xã và lực lượng quần chúng nhân dân.
Hiện cả năm đối tượng đã được lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk bàn giao cho công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Để xử lý theo thẩm quyền.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên tòa lưu động xét xử bị cáo Trần Văn Tuấn, 44 tuổi.
Trú tại quận Thanh Khê và Nguyễn Hải Phi, 22 tuổi, trú tại tỉnh Con Tum.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ cuối tháng 10 năm 2021, Tuấn đã có hành vi mua bán ma túy đá.
Mua ma túy đá của hai đối tượng tên là Bi và Huy không rõ lai lịch mang về nhà cất giấu.
Nhằm mục đích phân chia và bán lại kiếm lời.
Sau đó Tuấn lấy một gói ma túy đá nhờ Phi đem bán cho Nguyễn Trí Linh, 33 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu với giá hơn 2 triệu đồng.
Đến chiều ngày 27 tháng 10 năm 2021, Tuấn bị bắt quả tang về hành vi cất giấu.
hơn một trăm linh triệu đồng
40 gam ma túy đá tại nơi ở thuộc phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Được biết Tuấn là đối tượng chính câu kết với Phi cùng nhau mua bán ma túy.
Trước hội đồng xét xử, các bị cáo đã thành khẩn và thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Trần Văn Tuấn 20 năm tù, Nguyễn Hải Phi.
Bốn năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Mua bán người trong những năm gần đây.
Theo thống kê, năm 2021 trên địa bàn tỉnh Hà Giang phát hiện 9 đầu mối gồm 21 đối tượng có hành vi mua bán người với 12 nạn nhân bị mua bán.
Nhằm giáo dục cho người dân nêu cao tinh thần cảnh giác để tự phòng ngừa, ngăn chặn, phát hiện.
Từ đó giúp bản thân và mọi người xung quanh không là nạn nhân của tệ nạn mua bán người.
Thời gian qua thì Công an tỉnh Hà Giang đã phối hợp cùng các ban ngành đẩy mạnh công tác tuyên truyền để phòng ngừa loại tội phạm này.
Một buổi tuyên truyền của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang với các em học sinh trường Trung học cơ sở Yên Định, huyện Bắc Mê.
Các nội dung như biện pháp, kỹ năng xử lý các nguy cơ bị xâm hại, bị lừa bán hay năng lực nhận biết âm mưu, phương thức thủ đoạn, tác hại của tội phạm mua bán người.
Từ đó giúp các em có sự chuyển biến tích cực về nhận thức và phòng tránh với loại tội phạm này.
Chung là ở trên này bọn cháu cũng chưa được hiểu biết lắm về tội phạm mua bán người, xâm hại trẻ.
Hôm nay được các chú, các cô lên đây tuyên truyền thì bọn cháu cũng có được hiểu thêm một kiến thức, tiếp thu được những cái cách bảo vệ bản thân.
Ngoài khuôn khổ các trường học, thời gian qua Công an tỉnh Hà Giang cũng đã phối hợp với các xã, đặc biệt là những xã nơi vùng sâu, vùng xa, biên giới.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền xuống tận từng nhà dân.
Lực lượng công an báo tuyên truyền buôn bán người.
Bọn em dân bọn chị cũng cảnh giác cho các con, các cháu.
Cũng bảo là đi đâu đi xa cũng phải cảnh giác, không theo người lạ hoặc là không nghe lời người ta bảo dụ dỗ bảo đi chỗ này chỗ nọ.
Thì không nên đi, em cũng cảnh giác cho các cháu các con như thế.
Đều phải xuống công an xã để khai báo cũng như là làm thủ tục để đi lao động. Từ năm 2020 đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang đã tổ chức tuyên truyền 11 buổi với hơn 4.000 lượt người tham gia.
Tổ chức 8 lớp tập huấn với 346 lượt cán bộ cơ sở.
Bên cạnh đó cũng đã phát 2.360 tờ rơi có nội dung về phòng chống mua bán người và xâm hại trẻ em đến tất cả các xã, huyện trên địa bàn toàn tỉnh. Theo dự báo của chúng.